Ông Trần Quý Thanh là một trong những đại gia giàu nhất tại Việt Nam với doanh thu khủng của tập đoàn Tân Hiệp Phát.
Với sự xuất hiện trong Forbes Book từ năm 2018, ông Trần Quý Thanh từng được xem là gương mặt người Việt có thể lọt danh sách tỷ phú USD. Bên cạnh những tham vọng rất lớn.
Ông chủ của đế chế nước giải khát sa vào tai tiếng kim tiền và cuối cùng là vòng lao lý.
Ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên sơ thẩm vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, xét xử ông Trần Quý Thanh, con gái Trần Uyên Phương 43 tuổi, Trần Ngọc Bích 40 tuổi.
Với cáo buộc cho nhiều người vay tiền dưới hình thức hợp đồng chuyển nhượng tài sản rồi chiếm đoạt tổng giá trị 1.048 tỷ đồng.
Trước đó, vào chiều 10 tháng 4 năm 2023, cơ quan điều tra bắt tạm giam Chủ tịch Tập đoàn Tân Hiệp Phát Trần Quý Thanh và hai con gái của ông Thanh là Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích để điều tra về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Người sáng lập Tân Hiệp Phát Group, ông Trần Quý Thanh sinh năm 1953 tại thành phố Hồ Chí Minh, bố là ông Trần Văn Bưởi, chủ vựa buôn bán vật liệu xây dựng Hiệp Phát.
Từ bé, ông Thanh đã được gửi vào trường Taberd Sài Gòn, một ngôi trường nói tiếng Pháp danh giá bậc nhất lúc bấy giờ, dành cho con cái nhà giàu.
Biến cố đột ngột xảy ra đến với gia đình khi mẹ ông qua đời, cha ông phải gửi con trai vào cô nhi viện, cách khá xa Đà Lạt.
Tuổi thơ với biến cố lớn đã giúp ông chủ Tân Hiệp Phát nghiệm rằng muốn tồn tại thì phải làm tốt và phải chiến đấu.
Ông Thanh từng chia sẻ với báo giới, những năm sống ở cô nhi viện đã khiến tôi hình thành tính cách là không đầu hàng, không bỏ cuộc và làm gì cũng phải đàng hoàng.
Ông Trần Quý Thanh sau đó tốt nghiệp Đại học Bách Khoa, chuyên ngành kỹ sư cơ khí chế tạo máy.
Sau này, ông nhận bằng tiến sĩ quản trị kinh doanh của Southern California University của Mỹ.
Xuất thân từ kỹ sư cơ khí nhưng lại rẽ hướng sang kinh doanh ngành thực phẩm với công việc tại Tổng công ty Thực phẩm Trung ương.
Tiếp sau đó, ông được bổ nhiệm làm giám đốc xưởng cồn ga và nước giải khát Bến Thành thuộc Tổng Công ty Thực phẩm miền Nam.
Cũng từ đây, vào năm 1994, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Đã được thành lập chuyên sản xuất nước ngọt, nước giải khát có ga, hương vị bia.
Ông Thanh một lần nữa chứng tỏ sự nhạy bén của mình khi chuyển sang lĩnh vực sản xuất carbon dioxide, siro fructose.
Đây là nền móng để sau này ông phát triển thêm đồ uống thể thao và nước tăng lực.
Đến năm 2009, Tân Hiệp Phát bắt đầu là cái tên nổi lên trên thị trường nước giải khát tại Việt Nam khi tung ra trà thảo dược.
Theo đó, nước tăng lực Number One và trà thảo mộc Dr. Thanh có thể trải rộng trên kệ hàng ở khắp các vùng nông thôn Việt Nam.
Theo số liệu từ công ty nghiên cứu, Tân Hiệp Phát đã bán được khoảng 510 triệu lít đồ uống vào năm 2019.
Tên tuổi của Tân Hiệp Phát và độ giàu có của nhà ông Trần Quý Thanh đã được nói đến từ lâu.
Tuy nhiên, phải tới năm 2018, khi con gái của ông Thanh là Trần Phương Uyên ra mắt cuốn sách Cạnh tranh với người khổng lồ.
Do Forward Books xuất bản. Sách này mới tiết lộ về một tỷ phú Việt tầm cỡ thế giới nhưng chưa từng lọt vào một danh sách giàu có nào.
Trong sách có đề cập đến việc ông Trần Quý Thanh từng từ chối khoản tiền.
trong sách có đề cập đến việc ông trần quý thanh từ chối khoản tiền hai năm mà coca cola đã đề nghị mua cổ phần chi phối từ bảy năm trước đó
Tất nhiên, ông Trần Quý Thanh được xem là người siêu giàu, có thể chỉ xếp sau ông Phạm Nhật Vượng. Năm
Năm 2019, Tân Hiệp Phát lộ kế hoạch tìm kiếm 3 tỷ USD cho tham vọng chinh phục vị trí số 1 Đông Nam Á trong lĩnh vực đồ uống.
Khi đó, theo Bloomberg, ông Trần Quý Thanh cho biết ông đang tìm kiếm một đối tác chiến lược để có thể đầu tư 3 tỷ USD.
Giúp Tân Hiệp Phát trở thành một Red Bull tiếp theo trong khu vực.
Theo đó, đối tác mới phải sẵn sàng đầu tư ít nhất 2 cho tới 3 tỷ USD nhằm để công ty mở rộng ra khu vực châu Á và phạm vi toàn cầu.
Và phải có các bí quyết trong ngành hoặc hệ thống phân phối, chứ không chỉ là một nhà đầu tư cổ phần.
Khi đó, Tân Hiệp Phát kỳ vọng sẽ tăng doanh thu gấp đôi lên 1 tỷ USD trong vòng 5 năm và giá trị của doanh nghiệp có thể đạt 5 tỷ USD.
Kế hoạch của Tân Hiệp Phát diễn ra trong bối cảnh doanh nghiệp này trước đó đã đầu tư 500 triệu USD cho ba nhà máy mới.
Và sẽ đầu tư thêm 500 triệu USD cho giai đoạn tiếp theo.
Với sự xuất hiện trong Forbes Book từ năm 2018, ông Trần Quý Thanh được xem là gương mặt người Việt nữa sẽ nhanh chóng lọt danh sách tỷ phú USD.
Mặc dù có rất nhiều tiền và được xem là tỷ phú USD ẩn mình, thế nhưng ông Trần Quý Thanh lại dính vòng lao lý trong hoạt động cho vay.
năm hai nghìn mười năm tân hiệp pháp bị tay tiêu
Tân Hiệp Phát bị tai tiếng với vụ con ruồi 500 triệu đồng.
Sau đó, Tân Hiệp Phát thừa nhận nếu người tiêu dùng tiếp tục quay lưng với sản phẩm thì doanh nghiệp có nguy cơ phá sản trong vài năm.
Vụ án con ruồi trong chai Number One xảy ra vào cuối năm 2014 khiến Tân Hiệp Phát trở thành cái tên gây chú ý rất lớn với truyền thông.
Khi đó, ông Võ Văn Minh ở Tiền Giang phát hiện trong chai No. 1 Tân Hiệp Phát có con ruồi.
Ông Minh liên hệ và đòi 1 tỷ đồng để giữ bí mật trái nước có con ruồi.
Phía Tân Hiệp Phát đề xuất tặng ông Minh một số hiện vật, thế nhưng ông không đồng ý, đồng thời hạ giá xuống 600 triệu đồng rồi 500 triệu đồng.
Đến tháng 1 năm 2015, khi ông Minh đang nhận tiền của nhân viên công ty thì bị công an bắt quả tang cùng vật chứng.
Sau này, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang đã tuyên bị cáo Võ Văn Minh mức án 7 năm tù vì tội cưỡng đoạt tài sản.
Sau này ông Thanh nói với báo giới, sự việc con ruồi cho ông thật sự thấm thía câu nói, thương trường là chiến trường.
Hoạt động từ mảng truyền thống nước giải khát.
Đem về một số lượng tiền lớn cho nhà ông Thanh.
Vào khoảng những năm đầu thập kỷ trước, nhóm người nhà ông Thanh đã gửi tiết kiệm gần 6.000 tỷ đồng.
Tại ngân hàng xây dựng VNCB và bị mắc kẹt tại vụ án liên quan đến Phạm Công Danh và ngân hàng này.
Với một lượng tiền mặt được cho là rất lớn sau nhiều năm bán nước giải khát ngang tầm các ông lớn ngoại.
Gia đình ông Trần Quý Thanh tính tới việc mở rộng hoạt động kinh doanh.
Còn bà Trần Uyên Phương đã đầu tư vào cổ phiếu IEG của công ty cổ phần tập đoàn Yeon.
Một doanh nghiệp được kỳ vọng là kỳ lân của ngành truyền thông.
Tuy nhiên sau đó, bà Phương quyết định rút dần khỏi Yuan và thua lỗ lớn.
Năm 2019, gia đình ông Thanh gây bất ngờ khi thành lập một loạt công ty bất động sản.
Với tổng vốn điều lệ đăng ký lên đến cả chục nghìn tỷ.
Gia đình doanh nhân này cũng được cho là đã âm thầm mua nhiều khu đất có vị trí đắc địa.
Tân Hiệp Phát cũng lập công ty mua bán nợ vốn 100 tỷ đồng.
Với mục đích được cho là nhằm săn quỹ đất trong giai đoạn đầu làm bất động sản.
Bước ngoặt khiến cha con ông Thanh rơi vào vòng lao lý là hoạt động cho vay tiền.
Hồi cuối tháng 2, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố ông Trần Quý Thanh.
Và hai con gái chiếm đoạt 1.040 tỷ đồng của bốn tổ chức, cá nhân thông qua hoạt động vay tiền.
Nhưng ký hợp đồng là mua bán tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân công bố, cha con ông Trần Quý Thanh.
Và các bên vay không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản.
Mà buộc các doanh nghiệp, cá nhân vay tiền phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án.
Cổ phần trong dự án, bất động sản có giá trị thấp hơn rất nhiều lần so với giá trị thực tế của tài sản.
Theo chỉ đạo của ông Thanh, hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích đứng tên nhận chuyển nhượng tài sản.
Sau đó, nhóm của ông Thanh nhanh chóng làm các thủ tục sang tên để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản.
Khi bên vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, tiền lãi theo thỏa thuận thì cha con ông Trần Quý Thanh.
Lại ra lý do bất hợp lý để từ chối việc thanh toán, không trả lại tài sản.
Cho rằng chủ tài sản vi phạm các điều khoản hợp đồng, thế nên bị mất quyền mua lại hoặc tạo ra các lý do khác.
Ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đối với bị cáo Trần Quý Thanh và hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Quá trình xét hỏi bị cáo Thanh, chủ tọa nhiều lần hỏi bị cáo có đồng ý với nội dung Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố rằng.
Bản chất của việc chuyển nhượng tài sản của ông và bốn bị hại gồm Đặng Thị Kim Oanh, sinh năm.
1970, ông Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1986, ông Lâm Sơn Hoàng, sinh năm 1960, ông Nguyễn Huy Đông, sinh năm một nghìn.
1982, cùng ngụ tp hcm là cho vay không?
Bị cáo Thanh trả lời bị cáo chấp nhận kết luận của Viện Kiểm sát Nhân dân và chấp nhận phán quyết của tòa.
Riêng đối với vấn đề dân sự liên quan hành vi đối với bị hại Đặng Thị Kim Oanh, ông Thanh mong muốn được tách riêng.
Bà Kim Oanh vắng mặt tại phiên xử, song bà Kim Oanh có đơn đề nghị liên quan vụ án gửi đến hội đồng xét xử.
Nội dung đơn chủ tọa công bố, cụ thể, bà Kim Oanh cho rằng đã vay của ông Thanh 500 tỷ đồng.
Sau đó, bà Oanh xác nhận đã chuyển trả 500 tỷ đồng, nhưng gia đình ông Thanh giữ lại 150 tỷ đồng.
Chuyển lại cho bà Kim Oanh 350 tỷ đồng.
Do đó, Kim Oanh xác định không có lỗi trả chậm theo thỏa thuận.
Bà Kim Oanh tính toán rằng sau khi trừ gốc lãi thì ông Thanh phải trả lại cho bà hơn 235 tỷ đồng.
Ông Thanh cho rằng vấn đề này chưa rõ ràng, thế nên muốn tách ra để xử lý riêng.
Trước đó, ông Thanh cũng phủ nhận cáo buộc cho vay, chiếm đoạt 4 thửa đất tại xã Hiệp Bình Chánh.
tp Thủ Đức của ông Lâm Sơn Hoàng, ngụ tp Hồ Chí Minh, trị giá hơn 80 tỷ đồng.
Theo lời ông Hoàng, năm 2018, ông gặp khó khăn về tài chính.
Cần vay 100 tỷ đồng để làm ăn.
Qua người môi giới, ông gặp Nguyễn Hoàng Phú, tự giới thiệu là cháu ông Trần Quý Thanh.
Ông Hoàng đưa cho Phú xem 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại xã Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức, Phú nói với ông Hoàng để vay được tiền.
Ông Hoàng phải ký chuyển nhượng 4 thửa đất này cho con gái ông Thanh là Trần Uyên Phương.
Sau khi công chứng sang tên thì mới nhận được tiền vay. Phú lấy phí môi giới là 3% trên tổng tiền vay.
Ông Hoàng trình bày, sau khi gặp ông Thanh thì được biết khi nhận tiền sẽ bị cắt 3 tháng đầu.
Thấy khoản vay hụt so với nhu cầu sử dụng vốn, ông Hoàng đề nghị được vay 115 tỷ đồng.
Theo ông Hoàng, ban đầu hợp đồng có tên là trích thưởng hỗ trợ vay vốn, sau đó bị Phú gạch đi chữ vay.
Bị hại nói rằng cáo trạng xác định đây là quan hệ cho vay thế chấp bằng tài sản là đúng.
Cuối cùng, ông Hoàng được ông Thanh chuyển tới 103 tỷ đồng.
Ông Hoàng khai đã chuyển trả lãi cho ông Thanh hơn 43 tỷ đồng.
Đã trừ 10 tỷ đồng là 3% tiền lãi của 3 tháng đầu.
Hiện ông có mong muốn được chuyển trả 115 tỷ đồng tiền gốc để nhận lại bốn tài sản.
Bị hại này khai thêm rằng trong quá trình vay, phía ông Thanh yêu cầu bên vay phải chịu hết tất cả các khoản thuế phí gồm thuế thu nhập cá nhân, lệ phí trước bạ.
Tại tòa, ông Thanh nói không chối tội song không thừa nhận cho vay.
Chúng tôi không cho vay, nếu cho vay thì có hợp đồng vay, dù chúng tôi cho vay cũng không vi phạm pháp luật.
Ông Thanh thừa nhận đã chuyển khoản cho ông Hoàng 115 tỷ đồng.
Khi ông Hoàng tới gặp, tôi nói ở đây chúng tôi không cho vay mà chỉ mua bán.
Khi mua chúng tôi sẵn sàng bán lại, nếu anh có nhu cầu mua lại chứ không phải chúng tôi mua rồi chiếm.
Ông Hoàng suy nghĩ nhiều lần mới đồng ý bán giá 115 tỷ đồng.
Khi lập hợp đồng mua bán, ông Hoàng nói nếu để giá 115 tỷ đồng thì thuế cao quá, khoảng 3 tỷ đồng nên xin giảm giá mua bán còn 26,7% tỷ đồng.
Bằng giá nhà nước để giảm thuế phải đóng.
Tôi nói với Phương là hợp đồng ghi thêm, thanh toán ngoài theo thỏa thuận, ông Thanh trình bày.
Ông Thanh khai thêm ông Hoàng có cam kết sau 3 tháng sẽ mua lại tài sản.
Thế nhưng tới thời hạn đã hứa ông Hoàng không có tiền mua lại nên xin đặt cọc gia hạn.
Ông Thanh nói mình đã giúp ông Hoàng gia hạn đặt cọc nhiều lần như vậy, số tiền đặt cọc được xác định lên tới hơn 30 tỷ đồng.
Đối với lời khai này, chủ tọa nói luật pháp hiện hành không có loại hình giao dịch như ông Thanh đã thực hiện.
Chủ tọa giải thích với bị cáo rằng tới giai đoạn bị cáo tuyên bố ông Hoàng mất quyền mua lại tài sản là tình tiết mà cơ quan chức năng xem xét hành vi phạm tội.
Sau đó, chủ tọa nói bị cáo không nên khai báo lòng vòng.
Hợp đồng hai bên ký đã được chứng minh không phải là hợp đồng chuyển nhượng đất, hình thức hợp đồng là giả cách, không phải thực sự.
Số tiền thể hiện giao dịch trên hợp đồng khác với số tiền mà ông Thanh đã chuyển cho bị hại.
Loại hợp đồng này rất khó xử lý khi được đưa ra cơ quan pháp luật.
Bị cáo Trần Uyên Phương khai, đối với giao dịch của ông Hoàng, bị cáo Phương không tham gia bàn bạc, chỉ nhận được thông tin ông Hoàng có đất muốn bán.
Bị cáo chỉ ký hợp đồng sang tên và nhận chuyển nhượng, không trực tiếp đến văn phòng công chứng.